Hôm nay 11 tháng 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết vừa kiến nghị chính phủ và các bộ ngành trung ương liên quan.
Xem xét đầu tư mở tuyến đường cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây từ 4 làn xe lên mức 10 đến 12 làn xe.
Đường cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây có chiều dài 55 km, đưa vào khai thác từ năm 2015 đến nay.
Đoạn cao tốc từ quốc lộ 51 đến thành phố Hồ Chí Minh thường xuyên xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông.
Nhất là vào giờ cao điểm các ngày nghỉ lễ Tết để bảo đảm kết nối giao thông đồng bộ khi cảng hàng không quốc tế Long Thành đi vào khai thác.
Ubnd tỉnh Đồng Nai kiến nghị chính phủ, các bộ ngành liên quan xem xét đầu tư mở rộng đường cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Theo quy định đã được duyệt trước đây.